Bất cứ chỗ nào và chúng ta mỗi khi mà con người, người lành mà hít vào thì nó có thể gây ra bệnh.
Và đặc biệt là những cái lây qua hạt aerosol rất nhỏ.
Thì nó vượt qua hàng rào bảo vệ của hệ thống mũi xoang.
Và nó có thể xâm nhập luôn vào trong thanh khí phế quản phổi.
Cho nên thời gian nhiễm bệnh và cái thời gian phát bệnh nó rất ngắn.
Với cái chủng Delta mà chúng ta thấy.
Và chính vì thế cho nên là cần một những cái loại khẩu trang mà có hiệu lực lọc cao hơn.
Cao hơn so với khẩu trang 870.
Nó không phải là chỉ ngăn giọt bắn và kháng khuẩn thông thường nữa.
Mà nó phải ngăn được các cái giọt nhỏ hơn.
Cho nên là Bộ Y tế cũng ra các cái quyết định.
để mà ví dụ như quyết định một nghìn bốn trăm bốn mươi bốn
Quy định là khẩu trang nào dùng ở chỗ nào.
Hay là cái quyết định mà 4189 mới đây.
Thì cũng cụ thể hơn về cái chuyện sử dụng.
Các cái phương tiện phòng hộ cá nhân.
Và quy định luôn trong trường hợp nào anh phải dùng cái bộ lọc hiệu lực cao.
Tức là cái khẩu trang tương đương với N95 hoặc FFP2.
Thì mới đảm bảo được cái an toàn cho người sử dụng.
Kể cả nhân viên y tế hay là những người bệnh.
Hoặc là những cái người tham gia trong các cái cuộc hội họp.
hay là những nơi có ô nhiễm cao về covid